Tuy nhiên từ khoảng 8 giờ sáng trở đi, sương sẽ tan nhanh, mây mỏng và trời chuyển nắng.
Nền nhiệt tại các tỉnh miền Bắc trong ngày hôm nay tiếp tục tăng theo từng giờ.
Mỗi giờ tăng khoảng từ 1 đến 2 độ.
Vì thế mà chỉ đến đầu giờ chiều, nhiệt độ sẽ đạt mức từ 28 đến 29 độ.
Riêng đối với các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên và cả Hòa Bình.
Mức nhiệt có thể lên tới 30, thậm chí là 31 độ, một mức nhiệt khá cao trong mùa đông.
Trong ngày hôm nay ở miền Trung được dự báo hầu như là không có.
Mưa, ngày trời có nắng với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, phổ biến mức nhiệt từ 30 đến 31 độ.
Đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ trong khoảng từ 31 đến 32 độ.
Các tỉnh thành thuộc khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đã bước vào những ngày ít mưa.
Mưa rông có thể xuất hiện cục bộ vào buổi chiều tối nhưng với lượng không quá nhiều.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay tại các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ.
Sẽ tương đối cao, khoảng từ 31 đến 33 độ.
Riêng tại khu vực miền Đông của Nam Bộ có thể có nơi sấp xỉ ngưỡng 34 độ.
Trong khi đó tại Tây Nguyên, mức nhiệt dễ chịu hơn, phổ biến khoảng từ 29 đến 31 độ.
Trên biển trong ngày và đêm nay, trên cả hai khu vực là huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Gió mang hướng đông bắc, cường độ chỉ ở mức trung bình yếu, tức là từ cấp 4 đến cấp 5.
Sóng biển không quá cao và cũng không có tình trạng biển động.
Tuy nhiên, tại huyện đảo Trường Sa đang tồn tại nhiều ổ mây đối lưu có thể gây mưa rông.
Khiến cho tầm nhìn bị giảm thấp.
Vì vậy mà bà con cần lưu ý khi đánh bắt và lưu thông qua khu vực này.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.